Ban hành nghị quyết 05/2019 NQ HDTP hướng dẫn áp dụng điều 214, điều 215, điều 216 Bộ luật hình sự. Theo đó, hành vi trốn đóng bảo hiểm xã hội không còn là hành vi khởi kiện dân sự.
Công đoàn, cơ quan bảo hiểm xã hội nếu thấy có dấu hiệu vi phạm, có quyền gửi văn bản đến cơ quan điều tra, đề nghị xem xét khởi tố.
Đây được xem như là cơ sở pháp lý quan trọng để cơ quan nhà nước có thẩm quyền thực hiện hiệu quả công tác quản lý bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm tự nguyện.
Liên quan đến lĩnh vực bảo hiểm xã hội, có một vấn đề mà chúng tôi nghĩ cần thiết phải nêu lên.
Đó là vấn đề mua bán sổ bảo hiểm.
Thực ra hiện tượng mua bán, cầm cố sổ bảo hiểm xã hội đã có từ lâu.
Nhưng vừa qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên hiện tượng này đã diễn ra phổ biến.
Thậm chí, có đối tượng còn giả mạo bảo hiểm tỉnh Bình Dương để thu mua bảo hiểm trước thời hạn nhằm trục lợi từ chính sách bảo hiểm xã hội.
Ảnh hưởng đến cái uy tín của cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương rất là nhiều.
Chúng tôi là cái cơ quan thực hiện chính sách thì chúng tôi không bao giờ làm cái việc này và chúng tôi cũng không có cái trang mạng này.
Và khi mà người lao động mà gặp khó khăn á, bán cái sổ bảo hiểm xã hội này thì sẽ ảnh hưởng đến cái quyền lợi của họ rất là nhiều.
Cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, phối hợp để Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Bình Dương.
Ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 15 triệu đồng đối với Ngô Thị Thúy Kiều.
Về hành vi giả mạo trang thông tin điện tử của tổ chức cá nhân khác.
Em tạo ra để thu hút khách hàng như là bảo hiểm xã hội Bình Dương.
Rồi là chuyên tư vấn bảo hiểm xã hội, thu mua bảo hiểm xã hội giá cao.
Em không biết là em đã làm sai phạm, cho nên là em mong các cơ quan chức năng là.
Cho em được cơ hội sửa sai và chỉ em phải sửa sai như thế nào.
Riêng cá nhân em thì em đã gỡ bỏ hết toàn bộ một nội dung thông tin mà em đã copy paste trên mạng.
Tuy nhiên không vì thế mà hiện tượng thu mua sổ bảo hiểm được chấm dứt.
Các trang mạng xã hội từng công khai chào mời đã chuyển đổi cách thức hoạt động thận trọng hơn.
Trong vai người bán sổ bảo hiểm, chúng tôi đã tiếp cận được với người chuyên thu mua sổ bảo hiểm xã hội.
Người này hiện đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh.

Sổ bảo hiểm xã hội mà chúng tôi đang sử dụng làm đạo cụ.
Chủ nhân của nó đã đóng được 10 năm 6 tháng.
Nếu đi thanh toán để lĩnh tiền một lần thì sẽ được thu về khoảng 75 triệu đồng.
Người thu mua này đã trả giá 15 triệu đồng.
Nếu giao dịch mua bán này thành công, trừ các chi phí.
Chắc chắn anh ta sẽ lãi từ 55 đến 60 triệu đồng.
Có lẽ vì lợi nhuận lớn nên anh ta liên tục hối thúc chúng tôi đến văn phòng công chứng làm thủ tục mua bán.
Để tăng thêm niềm tin, anh ta còn sẵn sàng gửi chứng minh thư và cả ảnh hai vợ chồng để thuyết phục chúng tôi.
mười bốn h ngày hôm sau
mười bốn h ngày hôm sau
Chúng tôi có mặt tại văn phòng công chứng Chu Thành Chương.
Ở 741 đường Cách mạng tháng 8, phường 6, quận Tân Bình.
Nơi Phạm Thành Trung giới thiệu là nhân viên làm việc tại đây.
Sau 30 phút chờ đợi, Trung đã gọi điện hướng dẫn chúng tôi lên gặp cán bộ công chứng tên là Trâm. Bây giờ lên em gặp ai em ơi? Anh gì? Anh Hương bảo lên gặp chị Trâm đúng không? Hả? Ờ. Vâng. Thế xong rồi thủ tục sao nữa em? Vâng, nói là 16 còn tiền cho em cái đó mà. Tiền thì đưa cho ai? Lên gặp chị Trâm đúng không? Chúng tôi tiếp cận trao đổi với công chứng viên.